Thực hiện nghị quyết số 30A của Chính phủ về chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh và bền vững.
Đến nay thì sau hơn 10 năm triển khai, tỉnh Quảng Trị đã sử dụng hiệu quả các nguồn vốn để xây dựng kết cấu hạ tầng.
Từng bước nâng cao đời sống cho người dân và thoát nghèo bền vững.
Ghi nhận tại huyện Đắk Rông, một trong 62 huyện nghèo của cả nước được hỗ trợ từ chương trình 30A.
Từng là hộ thuộc diện đặc biệt khó khăn, năm 2015 gia đình anh Hồ Văn Hoan, thôn Ca Lu, xã Đắc Rông.
Được hỗ trợ con dê giống từ nguồn vốn chương trình 30A.
Nhờ chăm sóc tốt, đến nay đàn dê của gia đình anh Hoan đã lên đến hàng chục con.
Đó chính là động lực để giúp gia đình anh thoát nghèo.
Nhiều gia đình khó khăn khác tại huyện miền núi Đắk Rông cũng đã được hỗ trợ con giống, cây giống để phát triển kinh tế, cải thiện cuộc sống.
Gia đình tôi được 23 con dê rồi. Và điều kiện mô hình chăn nuôi dê ở xã Đắk Rông này rất là phù hợp. Tôi nghĩ là nhờ như thế mà gia đình tôi có thể thoát được nghèo sớm hơn.
Sau hơn 10 năm thực hiện nghị quyết 30A của chính phủ, huyện Đắk Rông đã nhận được sự đầu tư hỗ trợ rất lớn của nhà nước.
Và các ngành, đơn vị, doanh nghiệp liên quan với tổng nguồn vốn hơn 545 tỷ đồng.
Các công trình cơ sở hạ tầng thiết yếu đã được tập trung đầu tư xây dựng, tạo nhiều thuận lợi cho nhân dân trong sản xuất và đời sống.
tỷ lệ hộ nghèo giảm từ năm mươi sáu năm mươi năm
56,55% năm 2016 xuống còn 33,86% cuối năm 2019.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2019 là 24 triệu đồng.
Tới đây thì huyện cũng là chuẩn bị tất cả các điều kiện kêu gọi các tổ chức, các cá nhân cũng như là các cái chủ trương lớn của nhà nước.
Để hỗ trợ thêm cho huyện Đắk Rông và đặc biệt là huyện cũng là muốn để làm sao đó.
Cái chính sách.
Theo nghị quyết 30A được kéo dài cho huyện để tiếp tục là xóa đói giảm nghèo cho bà con.
Nguồn vốn từ chương trình 30A đã mang lại những đổi thay to lớn, tích cực trong nhiều mặt đời sống trên địa bàn huyện miền núi Đắk Rông.
Tuy nhiên, tỷ lệ hộ nghèo vẫn còn ở mức cao.
Việc thay đổi thói quen, tập tục sản xuất của bà con dân tộc thiểu số vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, huyện Đắk Rông vẫn cần tiếp tục hỗ trợ, vận dụng tốt sự hỗ trợ từ tỉnh và trung ương.
Mới có thể từng bước vươn lên, sớm thoát khỏi nhóm huyện nghèo của cả nước.